Thưa quý vị, vừa qua trên mạng xã hội liên tục xuất hiện các bài viết cảnh báo người dân là không nghe các cuộc gọi có đầu số nước ngoài.
Nếu như là nghe hoặc gọi lại sẽ bị mất tiền hoặc bị sao chép thông tin cá nhân và các tài khoản ngân hàng.
Vậy thực hư sự việc này như thế nào? Xin mời quý vị cùng theo dõi tìm hiểu của phóng viên An ninh 24 giờ.
Dù không có thân nhân hay mối liên hệ nào ở nước ngoài, nhưng thời gian gần đây, chị Yến liên tục bị các số điện thoại nước ngoài gọi điện.
Mấy hôm nay tôi thấy trên Facebook có nhiều thông tin là có những cái cuộc gọi từ nước ngoài về, nếu nghe thì mình sẽ bị mất những cái thông tin cá nhân và tài khoản ngân hàng.
Tôi đã nhận được rất nhiều lần nhưng mà cũng rất hoang mang lo lắng, không biết là nghe thì có bị lừa đảo không.
Những lo lắng của chị Yến xuất phát từ việc trên mạng xã hội đang lan truyền những cảnh báo về việc người dùng nhận được cuộc gọi.
Hoặc nháy máy từ các đầu số nước ngoài như +375 Belarus, +370 Vilnius.
+255 Tanzania. Nếu gọi lại hoặc nghe máy, người đó có thể bị sao chép thông tin cá nhân và tài khoản ngân hàng.
Các thông tin trên mạng xã hội hiện nay liên quan đến việc của số ở nước ngoài đó là có chữ số 00 ở đầu hoặc số cộng ở đầu kèm theo mã quốc gia khác mã quốc gia 84. Ví.
Ví dụ như khi bấm số sao thăng 09 thăng hoặc sao 09 thăng vân vân để có thể chiếm đoạt được tài khoản ngân hàng.
Các thông tin cá nhân, các mật khẩu.
Của cá nhân là hoàn toàn vô căn cứ. Hiện nay thì các bạn đều biết là các ứng dụng trên điện thoại di động thông minh đều là dạng bảo mật nhiều lớp thông qua các mức khác nhau.
Cho nên cái việc thâm nhập điện thoại để có thể lấy được cái điều đó là vô cùng khó khăn.
Cục Viễn thông, Bộ Thông tin và Truyền thông cho biết, tại Việt Nam không có bất kỳ dịch vụ điện thoại nào mà người nghe phải trả tiền.
Bao gồm cả cuộc gọi từ quốc tế và Việt Nam. Người nghe sẽ chỉ mất tiền khi gọi lại số quốc tế đó và sẽ bị tính phí ngay khi đổ chuông.
Có giá từ 100.000 đồng đến 150.000 đồng một phút.
Cục Viễn thông khuyến cáo người dân nên tỉnh táo, không tiếp tay cho những vụ lan truyền tin đồn nhảm trên mạng, gây hoang mang cho cộng đồng.
Nếu phát hiện thông tin không rõ ràng trên mạng xã hội, người dùng có thể phản ánh với bộ phận chăm sóc khách hàng của nhà mạng.
Ở Việt Nam thì cuộc gọi giả mạo thường thường có hai mục đích.
Một là nhằm mục đích dẫn dụ cho người bị hại gọi lại số đã gọi để mục đích trục lợi về cướp viễn.
Mục đích thứ hai là lừa đảo người sử dụng mục đích về tiền hoặc là quấy rối khác.
Hiện nay, khi nhận được các điện thoại bắt đầu bằng số 00 hoặc số cộng.
Thì các nhà mạng đều có nhắn một tin nhắn đến từng máy của người dân cảnh báo đây là cuộc gọi từ nước ngoài.
Quý khách lưu ý là không cung cấp thông tin cá nhân, không chuyển tiền theo yêu cầu của người gọi theo cuộc gọi này.
Từ tháng 7 năm 2020 đến nay.
Chúng ta đã ngăn chặn cỡ khoảng 74 triệu cuộc gọi giả mạo.
Mặc dù những thông tin lan truyền trên mạng xã hội vừa qua là không chính xác.
Tuy nhiên, việc các cuộc gọi quốc tế với mục đích lừa đảo vẫn xảy ra.
Có nhiều người dân đã trở thành nạn nhân của những chiêu trò này.
Để bảo vệ quyền lợi và tránh thiệt hại không đáng có.
Cơ quan chức năng khuyến cáo.
Các cuộc gọi, tin nhắn từ quốc tế về sẽ hiển thị dấu cộng hoặc 00 ở đầu.
Và hai số tiếp theo không phải là 84 mã nước Việt Nam.
Đối với các cuộc gọi nháy máy từ số quốc tế.
Người dùng không nên gọi lại, chỉ nên gọi lại khi biết chắc chắn đó là số điện thoại của người thân ở nước ngoài.
Cảnh giác ở mức tối đa đối với cuộc gọi đến từ số điện thoại lạ.
Cần bình tĩnh xác minh, tránh bị lợi dụng, lừa đảo tống tiền.